Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk cho biết trên địa bàn huyện đã ghi nhận hai.
Em học sinh tại hai trường học dương tính với COVID-19 sau khi phát hiện hai em học sinh này dương tính với SARS-CoV.
Nhiều em học sinh khác và giáo viên cũng đã phải cách ly tập trung để phòng chống dịch bệnh.
Hai học sinh này là hai anh em ruột, trú ở buôn xã Ea Hồ, huyện Krông Năng.
Em học ở trường trung học cơ sở Ijut, xã Ea Hồ và một em học lớp 11 ở trung tâm giáo dục thường xuyên huyện Krông Năng.
Ngay sau khi phát hiện hai em học sinh dương tính với COVID-19, các cơ quan chức năng đã tiến hành truy vết.
Và tổ chức xét nghiệm cho tất cả các em học sinh cùng giáo viên. Tất cả đều có kết quả âm tính với COVID-19.
Hiện vẫn chưa xác định được nguồn lây của hai em học sinh này.
Thì bây giờ chúng tôi là cái F1, chúng tôi đưa ra khu cách ly bên này.
Những đối tượng mà nguy cơ cao thì chúng tôi là cho qua khu cách ly ở trung tâm y tế cũ.
Với em học sinh thì chúng tôi là hướng dẫn cho các em tiếp tục theo dõi 14 ngày.
Tính đến sáng ngày 3 tháng 11, các cơ quan chức năng của huyện Krông Năng đã xác định được 95 trường hợp F1.
Liên quan đến hai em học sinh dương tính với covid mười chín.
Tại xã Ea Hồ, lực lượng chức năng đã phong tỏa tại 12 điểm ra vào Buôn Win, xã Ea Hồ.
Để kịp thời khoanh vùng truy vết các F1.
Thì đối với trường hợp là F1 thì sẽ là đưa đi cách ly tập trung.
Và trước khi đưa đi cách ly tập trung thì cũng khoanh vùng tiếp là truy vết tiếp F2.
Thì cái vấn đề này nó cũng rất là phức tạp.
Trong vùng đồng bào dân tộc hết, phần đa là ở tại cái buôn Buôn Vít.
Thì bây giờ là tiếp tục là hạn chế là coi như là giám sát, đề nghị các tổ Covid cộng đồng.
Giám sát theo dõi những trường hợp là F1.
Nếu đưa đi cách ly tập trung rồi thì những trường hợp F2 thì chúng ta là truy vết tiếp.
Và sẽ nắm để cho là sau này mà nếu trường hợp mà F1 mà họ lại là dương.
Thì coi như là ta sẽ nắm rõ được cái số đối tượng đó, tránh sự bị động trong công tác triển khai phòng chống dịch của mình.
Trong chiều ngày 2 và ngày 3 tháng 11.
Ngành y tế xã Ea Hồ tiếp tục ghi nhận thêm 3 bố con trong một gia đình xét nghiệm nhanh dương tính với covid mười chín.
Trước đó, trong những ngày cuối tháng 10 năm 2021.
Tại huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk, ghi nhận 7 em học sinh tại 4 trường học trên địa bàn huyện.
Dương tính với covid mười chín.
Khiến hàng trăm em học sinh và giáo viên phải cách ly tập trung tại các trường học để phòng chống dịch bệnh.